Do đó, việc xây dựng và tổ chức có hiệu quả các mô hình hoạt động của công tác dân số.
Sẽ giúp người dân dần thay đổi nhận thức, chủ động tham gia thực hiện tốt các chính sách dân số.
Kế hoạch hóa gia đình tại từng địa phương.
Những mô hình hoạt động này đã và đang được triển khai như thế nào?
Ở các tỉnh vùng đồng bằng và ven biển Bắc Bộ.
Trong chương trình Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay.
Xin mời quý vị cùng đến với ghi nhận của chúng tôi tại các tỉnh Quảng Ninh, Thái Bình và Hưng Yên.
Nên Tư Tường có đứa cháu trai để nối dõi tông đường.
Tại trong tâm tưởng của bà Trịnh Thị Nội, trú ở tổ 16, khu 2, phường Hà Khánh. Tôi ảnh hưởng đến cái sự suy nghĩ của mẹ chồng, bởi vì là chỉ còn cháu một mình cháu là cháu đích tôn không, thì chỉ còn một mình cháu là cháu trai nối dõi tông đường. Thế bây giờ con mà lại không có chắc để cho cụ là cháu trai thì nó cũng hơi mệt.
Thế tư tưởng của tôi thì tôi cũng nghĩ là bây giờ phải có một đứa cháu trai.
Là người hàng xóm, đồng thời là cộng tác viên dân số của khu 2 đã gần 30 năm nay.
Nên hơn ai hết, bà Nguyễn Thị Đào hiểu được tâm tư, nguyện vọng.
Cũng như hoàn cảnh gia đình của bà Trịnh Thị Nội.
Vì vậy, bằng những lần thăm hỏi thân tình, tỉ tê tâm sự.
Cộng với việc lôi cuốn bà nụ tham gia vào hoạt động trực quan.
Sinh hoạt hội phụ nữ, vận động chính quyền xã cho gia đình người hàng xóm của mình.
Vay vốn không lãi suất để phát triển kinh tế hộ gia đình.
Mưa dầm thấm lâu, tư tưởng quyết không cho con dâu sinh con thứ ba của bà Đào.
Cũng lan truyền sang bà Nụ từ lúc nào không hay.
Gia đình nhà tôi như thế, tư tưởng của tôi như thế.
Bây giờ tư tưởng của tôi đã được thông rồi, nghĩa là tôi không nghĩ gì đến trai.
Gì cả.
Nhưng mà tôi thì.
Cũng đi động viên mọi người.
Bởi vì dù sao chăng nữa thì tôi cũng ở trong ban chấp hành phụ nữ của khu.
Thế cũng đi vận động chị em.
Trước hết là chị em xong đến tổ dân khu phố.
Em nghĩ là nếu mà mẹ em mà có những cái tư tưởng thông thoáng như vậy.
Thì bản thân mình ấy, mình cũng thông tư tưởng theo bà ấy.
Mình cũng thoải mái tâm lý, cũng không còn bị kiểu áp lực nữa.
Không chỉ được tham gia các mô hình không sinh con thứ ba.
Hay mô hình các cặp vợ chồng sinh con một bề.
Mà những người phụ nữ.
Trong độ tuổi xinh đẹp của phường Hà Khánh.
Còn thường xuyên nhận được sự động viên.
Thăm hỏi kịp thời của các cán bộ chuyên trách dân số xã.
Cho đến lãnh đạo xã và chính quyền tổ dân phố.
Chính vì sự nhiệt tình của họ cho nên là chúng tôi là rất tin tưởng.
Các hộ gia đình thực hiện kế hoạch gia đình rất tốt ạ.
Đảm bảo là mỗi một gia đình là hai cháu ạ.
Tôi chưa thấy là gia đình nhà nào là ba cháu.
Gia đình mà có những sinh con một bề đấy là có những cái buổi để các chị trong độ tuổi.
Mà cũng có cái hoàn cảnh giống của mình, có thể là có những cái buổi mà ngồi cùng với nhau.
Tâm sự với nhau để tìm ra những cái giải pháp làm sao mà để cho những ông chồng.
Hoặc những cái gia đình có bố có mẹ là người nhiều tuổi ấy.
Thường có cái quan niệm là phải có cả nam cả nữ.
Cái đấy cũng là những cái mô hình để cho chị em trao đổi với nhau.
Về những cái giải pháp và những cái tuyên truyền như nào để trong gia đình cho mọi người đều hiểu.
Nhiều lúc cũng trăn trở, cũng khó khăn vì chúng tôi tuổi thì cao, sức thì yếu rồi.
Nhưng mà nếu như mà lớp già chúng tôi mà lại cũng không nhiệt tình và không tâm huyết.
Lại bỏ dở công việc thì thật sự mà nói là để cho lớp trẻ người ta cười cho.
Chính vì suy nghĩ đấy cho chúng tôi cố gắng vươn lên để hoàn thành cái nhiệm vụ của mình.
Nếu như nói Quảng Ninh là một đất nước Việt Nam thu nhỏ.
Có cả vùng núi, vùng đồng bằng chiêm trũng cho đến vùng biển đảo.
Thì thành phố Hạ Long cũng là một tỉnh Quảng Ninh thu nhỏ.
Hiện tại dân số của thành phố Hạ Long là 271.000 người với mật độ xấp xỉ 1.000 dân trên 1 km vuông.
Gấp hơn 3 lần mật độ dân số chung của cả nước.
Trung bình một cộng tác viên công tác xã hội phải quản lý từ 500 đến 800 hộ dân.
Do đó, với tình trạng di biến động dân cư luôn luôn thay đổi.
Nếu Hạ Long không có các chính sách và mô hình dân số phù hợp.
Thì cũng khó có thể kiểm soát tốt dân cư cũng như làm tốt công tác nâng cao chất lượng dân số.
Các cái mô hình chương trình đều có các câu lạc bộ.
Ví dụ như dân số thì có câu lạc bộ tiền hôn nhân.
Đối với phụ nữ thì có câu lạc bộ là không con sinh con thứ ba.
Thế thì các phường, các cái hoạt động, các ban ngành đều chỉ đạo các câu lạc bộ triển khai các hoạt động.
Về công tác dân số thì thành phố luôn có công tác chỉ đạo từ Đảng bộ, chính quyền thành phố đến các phường.
Hàng năm đều có nghị quyết về công tác dân số cũng như là chỉ đạo cụ thể đối với từng phường, từng đặc điểm khác nhau.
Ví dụ như một phường trung tâm thì cái hoạt động nó sẽ khác với phường ngoại vi của thành phố.
Đặc thù của chúng tôi đó là đối với các cái dân ở phía làng chài, hai nữa là dân ở các cái vùng đảo.
Bước đầu họ còn lạc hậu hơn so với các cái trung tâm.
Thì công tác dân số ở đó phải được gắn kết và được đẩy mạnh thường xuyên, liên tục gắn với các hoạt động chung của thành phố.
Khi các hoạt động chung của thành phố đã tổ chức thì các cái đơn vị đó cũng được hòa nhập và công tác dân số cùng sẽ được phát triển.

Cũng là một tỉnh có đường bờ biển.
Dài với nhiều cồn đảo, số lượng cư dân gắn liền với các hoạt động nghề biển lên đến hàng trăm nghìn người.
Do đó, làm sao để triển khai các mô hình dân số có chất lượng, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân khi tiếp cận dịch vụ cũng đang được tỉnh này chú trọng đầu tư thỏa đáng.
Một trong những mô hình đang được Thái Bình triển khai mang lại sự khác biệt với các địa phương khác trong vùng.
Đó là mô hình xã hội hóa trung tâm sàng lọc trước sinh và sơ sinh ngay tại địa bàn tỉnh nhà.
Đây cũng là một trong 6 trung tâm sàng lọc trước sinh và sơ sinh đang hoạt động trên cả nước.
Nhưng điểm thú vị ở đây đó là đây là trung tâm duy nhất được xây dựng không phải từ nguồn vốn của nhà nước.
Nằm giữa trung tâm thành phố Thái Bình, trung tâm sàng lọc trước sinh và sơ sinh được đặt trong khuôn viên khang trang rộng rãi của Bệnh viện Đa khoa An Đức.
Chính thức đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 4 năm 2017, nhưng đây đã là địa chỉ tin cậy của hàng chục nghìn cặp vợ chồng.
Trong độ tuổi.
Sinh đẻ tại tỉnh Thái Bình cũng như các tỉnh lân cận.
Tôi mới có một con đầu và bây giờ là đang mang thai bé thứ hai.

đến lần mang thai thứ hai này tôi cũng mong muốn được khám các sáng loạc đầy đủ cho bé để bé phát triển ra đời bình thường và phát triển thuận lợi
Mang thai thứ hai này tôi cũng mong muốn là được khám các cái sàng lọc đầy đủ cho bé để bé phát triển ra đời bình thường và phát triển thuận lợi.
Chi phí đấy thì tại vì tôi cũng có bảo hiểm nên là bảo hiểm cũng chi trả một phần.
Nên là nó cũng không tốn kém và cái thời gian chờ đợi thì cũng rất là nhanh chóng.
Với hệ thống trang thiết bị máy móc hiện đại được đầu tư lên đến hàng tỷ đồng.
Không chỉ giúp các cán bộ chuyên môn chẩn đoán chính xác các dị tật bẩm sinh của thai nhi.
Ngay từ trong bụng mẹ, ở thai kỳ từ tuần thứ 12 trở đi.
Mà qua giải pháp lấy máu gót chân từ trẻ sơ sinh 48 giờ đầu sau đẻ.
Hệ thống máy móc này còn giúp chẩn đoán được các dị tật bẩm sinh.
Giúp các thầy thuốc sớm có những can thiệp.
Điều trị kịp thời giúp trẻ phát triển khỏe mạnh về sau.
Sàng lọc trước sinh thì chúng tôi làm hai cái xét nghiệm trước sinh là double test và triple test.
Còn cái sàng lọc sơ sinh thì chúng tôi làm 5 bệnh.
Hiện nay thì trung tâm này đã đáp ứng được khoảng 1/4 số trẻ em sinh ra.
và một phần năm số phụ nữ có thai

Được tầm soát qua cái trung tâm này.
Thì chúng tôi bây giờ chúng tôi tích cực, toàn ngành y tế tích cực vận động và tuyên truyền.
Để làm sao được tất cả mọi trẻ em sinh ra và phụ nữ có thai được chẩn đoán tầm soát sớm.
Để chúng ta nâng cao chất lượng dân số, tránh được những cái dị dạng ở thai nhi.
Năm 2007, đề án tầm soát dị tật bẩm sinh chính thức triển khai trên 20 tỉnh.
Thành phố đến nay đã được triển khai ở 63 tỉnh, thành trên cả nước.
Tuy nhiên vì ngân sách còn hạn hẹp.
Nên mỗi tỉnh chỉ chọn được một số huyện và thực hiện ở một số xã.
Các mẫu xét nghiệm tại các tuyến cơ sở đều phải chuyển đến các trung tâm.
Sàng lọc tuyến trung ương và khu vực để xét nghiệm chẩn đoán.
Do đó, đưa dịch vụ về gần dân thông qua nguồn kinh phí xã hội hóa như Thái Bình.
Đang được coi là một giải pháp đầy tính nhân văn để giúp các cặp vợ chồng.
Đặc biệt là những thai phụ có những giải pháp sinh con an toàn và mạnh khỏe.
Không có địa giới đồi núi giáp biển.
Như Quảng Ninh hay Thái Bình, Hưng Yên là một tỉnh nằm ở trung tâm của vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Do đó, các mô hình về dân số ở đây cũng có những đặc điểm riêng gắn liền.
Với phong tục tập quán của cư dân làng cổ.
Đó là tình trạng sinh cho được con trai để kế nghiệp dòng họ, nối dõi tông đường.
Do đó, việc tuyên truyền chính sách dân số đi kèm với các mô hình gia đình văn hóa.
Gắn liền với truyền thống địa phương đã và đang được chính quyền và ngành chức năng.
Ở đây triển khai, bước đầu cũng ghi nhận những hiệu quả tích cực.
Đây là một buổi làm việc giữa đoàn phóng viên các báo đài trung ương.
Với ngành dân số huyện Tiên Lữ trong một chuyến đi thực tế tại địa phương.
Vấn đề được đội ngũ cán bộ làm công tác dân số tại địa phương này chỉ ra.
Đó là những bất cập trong việc nêu gương của đội ngũ cán bộ đảng viên.
Khi thực hiện chính sách dân số kế hoạch hóa gia đình.
Như chúng tôi thì 6 tháng đầu năm là có 6 trên 93 là.
Người sinh con thứ ba thì có 6 là cán bộ đảng viên.
Sáu cán bộ đảng viên thì nó lại tập trung là những các cái đồng chí là hiệu phó của các trường.
Mầm non, trường cấp 1, cấp 2, thế và chỉ có 1, 2 đồng chí là cán bộ đảng viên thường.
Cái việc tuyên truyền thì nó sẽ gây khó khăn là khi xuống tuyên truyền.
Về công tác dân số thì dân người ta bảo là các ông cứ vận động đảng viên làm đi.
Thì chúng tôi sẽ chấp hành theo Đảng thôi.
Thế cho nên là cái việc này là rất là khó tuyên truyền.
Theo quan điểm của tôi thì cái chính sách.
Đặc biệt là cái xử lý các cái đồng chí mà vi phạm cái chính sách dân số.
Mà là cán bộ đảng viên ấy là còn quá nhẹ, còn quá nhẹ.
Chưa đủ sức răn đe dẫn đến là họ không dám nói là họ coi thường.
Nhưng mà họ vẫn còn làm ngơ để họ vẫn có lách được các cái kẽ hở để họ sinh thêm con.
Trái ngược với sự thiếu ý thức.
Phớt lờ các chính sách dân số, kế hoạch hóa gia đình của một bộ phận lãnh đạo, cán bộ đảng viên.
Thì việc vận động xây dựng những mô hình gia đình kiểu mẫu tại những gia đình thuần nông.
Cũng được chính quyền làng, xã, dòng họ chủ động tham gia tích cực.
Theo chân cán bộ dân số huyện Tiên Lữ.
Chúng tôi đến thăm một trong những gia đình đang thực hiện tốt mô hình không sinh con thứ ba.
Tại xã Ngô Quyền, huyện Tiên Lữ.
Đồng thời đây cũng là một mô hình gia đình truyền thống đang được tuyên truyền nhân rộng tại địa phương.
Xác định hai vợ chồng tôi là xác định là con nào cũng là con.
Cho nên khi sinh thì cái việc này rất tự nhiên thôi.
Nếu là con trai.
Chúng tôi cũng rất thoải mái và con gái cũng rất là phấn khởi thoải mái thôi.
Cho nên chúng tôi là không có, mặc dù áp lực của nông thôn.
Thế rồi những có thể là qua các cái đình đám giao lưu cũng có thể là do chúc tụng.
Bạn bè có thể kích động nhưng mà lập trường của tôi là rất vững vàng.
Cho nên là từ năm 1998 cho đến nay là 20 năm rồi.
Vợ chồng tôi là lập trường vững vàng và cũng không sinh thêm cháu.
Trong những năm gần đây thì sinh con thứ ba thì hầu như là không có.
Thế thì cái này không có thì tôi cũng phải nói rằng là.
Đây cũng là xuất phát từ những.
Truyền thông đại chúng, thứ hai là thông tin về trong truyền hình.
Báo chí hoặc là tất cả các những buổi sinh hoạt cộng đồng.
Hoặc là cũng là các buổi sinh hoạt của các cái tập thể.
Của trong địa phương là cũng đã lồng ghép cái chương trình này.
Đưa chương trình phổ biến rộng rãi ra để cho mọi người nắm được.
Cùng với các giải pháp trong vận động, tuyên truyền.
Các cặp vợ chồng thực hiện mô hình không sinh con thứ ba.
Xây dựng mô hình gia đình văn hóa gắn với thực hiện tốt chính.
Dân số kế hoạch hóa gia đình thì việc tham mưu đề xuất với Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành các chính sách, kế hoạch hoạt động.
Cho phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương cũng được các cấp chính quyền.
Và ngành chức năng của địa phương này triển khai có hiệu quả.
Riêng về cái công tác chỉ đạo mà tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ngành y tế Hưng Yên cũng như công tác ngành dân số của Hưng Yên.
Đã tham mưu thực hiện rất đầy đủ các đề án, các chỉ thị của cấp trên đã đề ra.
Đều có những cái kế hoạch cụ thể phù hợp với tình hình của địa phương.
Phối hợp với hội người cao tuổi, phối hợp với Sở Lao động Xã hội.
Khi mà cái sự phối hợp mà chúng tôi thấy lo hơi lỏng lẻo thì chúng tôi có những buổi.
Giao ban quý hay giao ban 6 tháng. Thế còn những cái gì mà.
Cần nữa ảnh hưởng đến trung tâm y tế, các bệnh viện.
Thì chúng tôi thường là ra văn bản bằng đề nghị đồng chí giám đốc sở.
Ký cái văn bản đó để cái sự thực hiện nó sẽ hiệu quả hơn.
Nghiên cứu từ thực tế cho thấy để ban hành những chính sách, kế hoạch hoạt động kịp thời.
Phù hợp tình hình thực tế tại từng vùng cộng đồng dân cư, tận dụng tối đa nguồn lực.
Trong công tác phối hợp giữa ngành chuyên môn và cấp chính quyền.
Ban ngành đoàn thể các cấp tại từng địa phương và một điều cốt lõi đó là sự vào cuộc tích cực.
Chủ động của cả mạng lưới ngành dân số từ tỉnh cho đến từng thôn, tổ dân phố.
Đây là những bài học được các tỉnh Quảng Ninh, Thái Bình, Hưng Yên đã và đang triển khai.
Nhằm huy động tối đa sức mạnh của cả cộng đồng trong việc thực hiện chính sách dân số tại từng địa phương.
Hy vọng hiệu quả của những mô hình này sẽ tiếp tục được phát huy và nhân rộng ra toàn vùng đồng bằng.
ven biển Bắc Bộ nói riêng và cả nước nói chung.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống của chúng tôi tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại các bạn vào khung giờ này.